Đen đã và đang khiến nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi rơi vào cảnh trắng tay, thậm chí còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, không tham gia tín dụng đen, chơi hụi, đồng thời tích cực tham gia đấu tranh tố giác để bài trừ tệ nạn này.